Theo Sở Y tế Hà Nội, trong tuần qua đã ghi nhận 770 ca mắc sốt xuất huyết, giảm 61 ca so với tuần trước.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, thành phố đã ghi nhận 8.416 ca mắc sốt xuất huyết nhưng chưa có trường hợp tử vong.
Hiện 95% trường hợp đã khỏi và được xuất viện.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội nhận định, với việc triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Số ca sốt xuất huyết đã chững lại và giảm ca mắc mới so với tuần trước đó.
Tuy nhiên, các địa phương không được chủ quan mà phải tiếp tục duy trì biện pháp phòng bệnh.
Thường xuyên tổng vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy, phun thuốc diệt muỗi, khống chế kịp thời các ổ dịch mới phát sinh.